Thế thì khi mà nó phát đi cung gặp cầu ở thời điểm tháng 4 của chúng ta năm 2018 vừa rồi thì bắt đầu giá lợn tăng lên.
Cứ mỗi 2 ngày tăng giá.
Thế nên giữa tháng 4 đã là tăng lên như thế là 37, 38.
Cuối tháng 4 là cán mốc 40.
Và sang tháng 5 là 40.
Và bây giờ tôi cho là đang ở cái trục 45.
Thì tôi cho rằng đây là một cái tín hiệu rất là tích cực.
Ở cái giá 45 này thì người chăn nuôi có lợi.
Và người tiêu dùng Việt Nam ấy cũng chấp nhận được.
Bởi vì hơn một năm vừa rồi người tiêu dùng chúng ta được ăn cái thịt lợn rất rẻ.
Rất là rẻ và rất là ngon so với các nước trên thế giới.
Thế thì bây giờ thì với cái giá này thì người chăn nuôi có lợi hơn một chút.
Để người ta lấy lại được những cái chi phí, những cái mà người ta đã thua lỗ trong hơn một năm qua.
Thưa ông, nhưng mà chúng tôi nhìn nhận lại thì thấy là thị trường tăng giảm tăng sau đó lại giảm.
Tức là nó tạo nên một cái tâm lý là thị trường này là ảo và không có tính ổn định.
Và theo ông thì ông nhìn nhận như thế nào về đợt tăng giá này, nhất là về cái sự ổn định của nó?
Vì những cái lần trước ấy là đắt thì nuôi, rẻ thì bỏ.
Và cái kinh tế gọi là cái hội chứng đám đông của ngày xưa chúng ta chăn nuôi lợn như vậy.
Nhưng bây giờ là chăn nuôi của chúng ta đã chuyên nghiệp rồi.
Một là chăn nuôi trang trại, hai là chăn nuôi công nghiệp.
Ba là các hộ có chăn nuôi thì bây giờ cũng không phải là hộ tận dụng nữa.
Họ cũng tương đối chuyên nghiệp rồi.
Nên là đã thi theo cái nghiệp về chăn nuôi lợn rồi.
Không phải dễ người ta bỏ ngay.
Và không phải đắt gạo vào người ta nuôi ngay.
Đấy, ví dụ phóng viên cứ quan sát xem.
Ngay bây giờ giá lợn 45.
Nhưng chưa hẳn là người chăn nuôi lợn đã vội vàng tăng đàn đâu.
Bởi vì người ta đã có cái khái niệm về thị trường ở trong người ta.
Nên tôi cho rằng lần tăng giá này là lần tăng giá có dự liệu.
Có tính toán của cả cơ quan nhà nước và cả những người kinh doanh.
Và cái tính bền vững của nó tôi cho là cao.
Cái khả năng chúng ta có thể duy trì được cái trục giá trên dưới 45 này.
Mà tôi chỉ cần là 40 trên 45 đến 45 là được rồi.
Kéo dài một thời gian nữa.
Tương đối là dài.
Còn dài đến bao nhiêu chúng tôi không cụ thể trả lời đến ngày tháng nào.
Nhưng chúng tôi cho là vẫn giữ được một thời gian khá dài.
Và đây là cơ hội rất tốt để cho người chăn nuôi chúng ta có thể là tái đầu tư.
Để lấy lại được cái phần thua lỗ năm qua và bắt đầu có tích lũy.
Tôi cho rằng đây là tích cực.
Theo dõi ngành nuôi lợn trong thời gian qua thì tôi thấy là.
Những đợt tăng giá hay là trồi sụt thất thường của thịt lợn.
Hầu như giá lợn tăng cao là do thương lái Trung Quốc thu mua.
Vậy thì thưa ông Long, theo ông thì đợt tăng giá này.
Có bàn tay can thiệp của thương lái Trung Quốc không ạ?
Theo những cái nguồn tin mà chúng tôi được biết.
Thì hiện nay giá lợn hơi của Việt Nam đã cao hơn giá Trung Quốc.
Cho nên là ở đây ta loại cái bàn tay của Trung Quốc đi.
Mà ở đây cũng như anh Dương vừa nói.
Là đây là cái vấn đề mà nó thể hiện cái cung cầu.
Thì do một cái thời gian dài thì chúng ta đã giảm đàn.
Và đến nay thì cái cung.
nó sẽ giảm đàn
Nó đã thiếu so với cái cầu một chút.
Chính vì thế cho nên là giá nó tăng lên.
Và chúng tôi cũng nghĩ rằng là cái giá này.
Nó sẽ tăng tương đối ổn định.
Vì cái chu kỳ để mà sản xuất được một con lợn ấy.
Nó sẽ dài. Đấy.
Thế nhưng mà trong cái này thì tôi vẫn cứ.
Tôi có một cái suy nghĩ rằng tôi đặc biệt sợ.
Là khi giá lên cao quá.
Đó là một cái kích thích mà cái cung nó lại vượt lên.
Sau đó nó lại đi xuống.
Vâng, thưa ông, khi mà giá lên cao quá thì sao ạ?
Tôi tưởng là người chăn nuôi phải có lợi.
Phải thấy giá cao phải mừng chứ ạ?
Cái mừng ấy thì là mừng trong cái ngắn hạn thôi.
Thế nhưng mà tất cả chúng ta.
Để mà những người kinh doanh hiện bây giờ.
Thì đều phải có một chiến lược phát triển của mình.
Làm sao cho nó ổn định và nó bền vững.
Có phải không ạ?
Và chúng ta không thể nói mở một cái giá cao quá được.
Giá cao quá thì nó kích thích rất nhiều vấn đề.
Vừa kích thích chăn nuôi vừa kích thích cho nhập khẩu.
Có phải không ạ?
Mà vừa giảm bớt cái lượng người ăn.
Cái người người ta tiêu dùng mà cao quá.
Người ta cũng không sử dụng.
Thế cho nên là cái đó là một cái.
Tốt cho trước mắt nhưng mà nó cái nguy cơ cho.
Trung hạn và dài hạn.
Tôi thấy rất là đồng tình, rất là cao với ý của ông Long.
Tôi cũng thấy là tôi vừa trả lời với phóng viên ấy.
Là có bền vững hay không.
Thì tôi nói là sẽ bền vững một cách tương đối.
Bởi vì chúng ta đã nhận thức đầy đủ.
Khi ông Long ấy.
Mà có cái trả lời vừa rồi.
Thì bản thân ấy.
Ở một cái cơ sở chăn nuôi.
Ở tầm hợp tác xã thôi, nhưng ông ta đã nhìn ra.
Một cái ngành hàng thịt lợn.
Với cái đặc thù của nó là chu kỳ dài.
Cái thứ hai là ngành hàng thịt lợn của chúng ta.
Không phải chỉ có chúng ta quyết định.
Mà chịu chi phối rất nhiều của các nước xung quanh.
Thì rõ ràng một người chăn nuôi.
Mà đã nhận thức được như vậy thì cùng với cơ quan.
Quản lý nhà nước chúng tôi đồng hành.
Thì tôi cho rằng nếu chúng ta kìm được giá.
Ở cái trục 45. Còn bên này nhỏ lẻ.
thì cũng có nơi lác đác lên bốn mươi bảy bốn mươi tám
Thậm chí có thể cán đích.
50 ở một thời điểm nào đó.
Ở một địa phương nào đó.
Nhưng mà cái tổng quan tôi cho rằng chúng ta.
Vẫn đủ cái khả năng duy trì ở mức độ 45 thôi. Đấy.
Bởi vì sao?
Vì nguồn cung của chúng ta hoàn toàn đáp ứng được.
Thế thì giải pháp của chúng tôi.
Bây giờ cho rằng thế này.
Thì bây giờ chúng ta phải tăng cái nguồn cung.
Đáp ứng được cái cầu.
Trong tức thì.
Vì lợn chúng ta cũng chỉ vài tháng là đến mùa nóng.
Rất là cao, nhu cầu về các loại thịt.
Trong đó có thịt lợn sẽ giảm. Nhưng thời điểm này.
Là chúng ta vẫn đang tăng cao.
Thế thì nguồn cung chúng ta đáp ứng ngay.
Bằng cái gì? Bằng cái thứ nhất là người chăn nuôi.
Phải tăng cường vỗ béo.
Để nâng cao cái năng suất sản xuất.
Lợn thịt của con lợn.
Trước kia thì anh nuôi bằng cái cám bình thường.
Nhưng bây giờ thì anh sẽ nuôi cám.
Thật là tốt. Chuồng trại.
Anh bổ sung làm sao cho thật mát.
Nước uống đầy đủ.
Để cho con lợn chỉ có ăn và tăng trọng.
Ngày sẽ lên được 1 cân. Đấy là chúng ta.
Tăng ngay cái khối lượng giết thịt lên.
Và hai nữa chúng ta phải giết.
Bán con lợn đúng.
Tuổi và đúng khối lượng chuẩn.
Có nghĩa là lợn.
Siêu nạc đạt khối lượng.
Từ 100 đến 120 cân.
Là xuất bán ngay, không nên để lâu.
Đừng để ghim giá.
Bởi vì chúng ta nuôi con lợn vượt lên trên.
Tạ ba thì cái chi phí thức ăn rất là đắt.
Nó chi phí FCA.
Nó cao hơn rất nhiều là cái lợn trong cái khoảng tạm.
Đến tạ 2. Và cái thứ hai là cái khối lượng.
To như vậy thì ngày xưa xuất cho các nước.
Tiểu ngạch thì họ phải ăn.
Còn người Việt Nam không bao giờ ăn lợn to.
Quá tạ hai tạ ba như thế.
Thế thì nếu mà người chăn nuôi.
Ghim lại để chờ giá.
Lên 50 thì có hai cái nguy cơ.
Nó xảy ra. Một là phát sinh chi phí.
Hai là tạo ra là.
Thiếu cung giả tạo. Gây như thế là.
Thị trường chúng ta bất ổn. Nên tôi.
Khuyên rằng là người chăn nuôi một mặt.
Là tăng cường vỗ béo để lợn thật to.
Lớn thật nhanh. Và hai nữa là lợn.
Đến tuổi xuất chuồng là từ.
1 tạ đến tạ 2 bán ngay. Đấy, thì lúc.
Bây giờ là vừa đẹp cho mình và vừa.
Đẹp cho thị trường. Và theo ông thì cái mức giá.
Đẹp này thì ai là người được hưởng lợi ạ?
Theo tôi là người chăn nuôi là được hưởng lợi.
Vừa rồi thì cũng có rất nhiều các cái phóng viên.
Hay là có một số cái nguồn tin cho rằng.
Là các doanh nghiệp được hưởng lợi.
Cho người chăn nuôi nhỏ lẻ không được hưởng lợi.
Thì cái đó không phải cần tôi trả lời để mọi người cũng đã biết.
Bởi vì một năm vừa rồi xảy ra lỗ.
Ai là người lỗ nhiều nhất? Người chăn nuôi lớn.
Là lỗ nhiều nhất.
Thì đương nhiên bây giờ nếu người ta có đủ nguồn lực.
Ta duy trì đến bây giờ thì người đó sẽ được lấy lại.
Là cái vật ta đã mất. Còn đúng là.
Thiệt là những hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Người ta cũng không thể duy trì được quá lâu.
Hơn một năm rồi. Nói vậy thôi, so với.
Các nước như Trung Quốc, như Thái Lan xung quanh.
Chúng ta khủng hoảng lợn phải tới 5 năm.
Chúng ta chỉ có hơn một năm thôi.
Đấy là một sự vào cuộc quá lớn.
Của cả hệ thống chính trị. Thực sự như vậy.
Còn tôi cũng rất là muốn như ông Long.
Ý kiến những người chăn nuôi tôi quản lý.
Ngành nước nhà chăn nuôi 13 15 năm nay rồi.
Tôi thực sự chia sẻ những khó khăn.
Gia đình tôi ở quê hương bố mẹ tôi cũng nuôi chứ.
Tôi cũng thấy cái khó khăn đó.
Nhưng phải thực sự là đây là một cái việc.
Nó vượt qua tầm của một ngành, một bộ.
Tôi nói rồi, gần 10 tỷ đô la.
Với hàng 3 triệu hộ.
Tham gia vào hoạt động chăn nuôi này.
Mỗi một hộ 5 người đi.
Thì phóng viên nhân lên sẽ biết bao nhiêu người.
Đang chịu chi phối của ngành hàng này.
Thì không thể một sớm một chiều, nhưng chúng ta chỉ có một năm thôi.
Hơn một năm thôi.
Chúng ta đã lấy lại được trật tự này thì tôi cho đấy là sự vào cuộc rất tích cực.
Còn đã đáp ứng được mọi yêu cầu chưa?
Thì đấy là một sự cố gắng.
Cả của cơ quan quản lý, cả về người chăn nuôi.
Bản thân người chăn nuôi hơn ai hết.
Phải tự nhìn thấy mình thị trường nào.
Nuôi cho ai, nuôi như thế nào?
Còn chính phủ kiến tạo.
Bộ ngành đề xuất, chúng tôi tiếp tục đề xuất.
Để chúng ta tháo gỡ xây dựng một cái ngành chăn nuôi của chúng ta.
Trong đó có chăn nuôi lợn.
Chắc chắn bền vững và hội nhập.
Trong cái thời gian tới.
Ông có một cái dự báo gì về giá lợn trong thời gian sắp tới?
Và liệu là có tăng lên tới mức giá 65.000 đồng một cân?
Như là năm 2015 không ạ?
Không, tôi khẳng định là không có.
Nhá, tôi nói rồi.
Chúng ta hoàn toàn chúng ta có thể điều tiết giá lợn.
Ở cái trục như thế trên dưới 45.
Có thể nó lên 48, có thể nó xuống 43.
Nhưng mà ở cái trục trên dưới 45.
Chúng tôi hy vọng là chúng ta có thể điều tiết được.
Bao giờ giá của nông sản ấy.
Nhất những cái nhóm hàng mặt hàng lớn ấy.
Mà chiếm chi phối như lợn.
Thế nào cũng có cái sự áp lực của rất nhiều các cái nước lớn.
Và có các công ty lớn.
Giá lợn sẽ xuống.
Thế nên là từ giờ đến Tết.
Thì tôi cho rằng chúng ta đang có cái khung giá lợn.
Sẽ có thuận lợi cho người chăn nuôi.
Ở cái quy mô hiện có.
Và phải tăng một chút thôi.
Chứ còn nếu như bây giờ.
Mà chúng ta ồ ạt chúng ta tăng đàn vào.
Thì năm 2018.
cuối năm hai nghìn mười chín
Không thể có cái giá lợn trên 45.
Đấy, tôi phải nói thẳng như vậy.
Và quan điểm của chúng tôi ấy,
Thì nếu như thị trường Việt Nam.
Lợn của Việt Nam, ngành hàng lợn của Việt Nam ấy.
Chỉ có thể phát triển bền vững.
Chúng ta ở cái trục trên dưới 40 thôi.
Còn đến 45 đấy là vẫn là ảo.
Vì có các nước như Mỹ.
người ta giá thành người ta chỉ có hai mươi tám thôi
Với 26.000 một cân thôi.
thì chúng ta nếu mà lên đến ba mươi năm
nếu chúng ta còn mông lên nữa
Thì rõ ràng chúng ta không bền vững.
Bởi vì bây giờ là cái vấn đề là.
Giao thương quốc tế rồi.
Thế thì tôi nói rằng thị trường thịt lợn của chúng ta.
Như tôi làm quản lý ngành.
Chỉ có bền vững.
Ở cái trục giá từ 35 đến 40 thôi.
Và tôi tin tưởng rằng.
Nếu ở cái trục này.
Mà ai không nuôi được.
Thì đương nhiên không tham gia được.
Vào trong cái phân khúc chăn nuôi lợn thịt của chúng ta.
Những năm sắp tới.
Còn từ giờ đến Tết vài ba tháng nữa.
Thì có thể giá 45 như thế này thôi.
Nhưng cái số này chỉ là tức thì.
Còn sau này tôi nói là không bao giờ.
Chúng ta mong lợn vượt 40.
Nếu mà đối với góc độ doanh nghiệp.
Như chúng tôi.
Thì chúng tôi mong.
Là trong vòng khoảng 3 năm.
3 năm tới.
Thì giá lợn xoay quanh ở mức 40.
Đúng như ông Dương nhận định.
Và nếu nó xuống thì xuống khoảng 3.
Mà lên đến khoảng 42, 43. Đấy, như thế.
Nhưng trong cái phạm vi dài.
Tức là một dài hơn một chút đấy.
Tức là 5 năm đến 7 năm.
Thì sao cho chúng ta làm sao?
mà cái giá lợn
Nó xoay quanh ở mức độ 38.
Tức là trên và dưới.
Cộng trừ khoảng hai giá.
Là hợp lý.
Giá lợn tăng đi liền với đó là vô vàn.
Những lo lắng đặt ra.
Ở đây là chuyện găm giữ lợn chờ giá lên.
Đó là những gì phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận.
Từ thị trường trong thời gian qua.
Trong phóng sự sau của chúng tôi.
Khu vực bán thịt lợn.
Chợ đầu mối Thanh Hà, Hải Dương.
Mỗi ngày ở đây cung cấp ra thị trường.
Gần 1 tấn thịt lợn.
Những người bán thịt lâu năm như bà Tuyết cho biết.
Mấy tuần nay, thịt lợn bán.
Tới tay người tiêu dùng liên tục tăng cao.
Và việc mua lợn hơi bây giờ.
Cũng rất khó khăn.
Mua khó mua lắm.
Vì là dân nuôi nó.
Bây giờ vào mua lợn thì người ta còn không mời uống nước này.
Người ta làm kiêu.
Người ta không có lợn bán người ta làm kiêu.
Người ta không ra danh.
Bây giờ lợn hơi là.
Người ta không cần bán. 48.
bốn mươi tám người ta có thể là
Chờ 6.
Chẳng hạn là cứ lên cứ lên thôi.
Cách đây một tháng trước cân thịt lợn 45.000.
Mới lại 50.000.
Thế lúc đắt là 60.
Giờ lên 80.000 một cân.
Thịt lợn hơi tăng giá mạnh.
Trong hơn một tháng qua.
Là nguyên nhân đẩy thịt lợn bán đến tay người tiêu dùng tăng cao.
Cụ thể, mỗi kg thịt lợn.
Tùy loại đã tăng từ 15.
Đến 25 đồng một kg.
Trong đó thịt mông sấn.
Đã đạt tới 110.000 đồng một kg.
Lần so với cùng kỳ năm ngoái. Do giá lợn giờ còn tăng nữa, mà người dân thì người ta giữ lại, người ta không bán. Vì là người ta sợ lợn tăng nữa nên vì người ta 2 năm.
Theo Hiệp hội Chăn nuôi Việt Nam.
Hiện ngành chăn nuôi gia súc.
Gia cầm cả nước đang khởi sắc.
Mức giá hiện tại không chỉ bảo đảm.
Người chăn nuôi có lãi.
Mà còn có thể bù đắp một phần.
Những khoản thua lỗ do giá xuống thấp.
trong năm hai nghìn mười bảy
Tuy nhiên, ngay khi giá lợn tăng.
Tình trạng găm hàng.
Làm giá đã xuất hiện.
Gây lo ngại cho người tiêu dùng.
Vâng, thưa ông Dương.
Rõ ràng là cùng với cái việc tăng giá lợn.
Thì cũng có hiện tượng găm hàng.
Trong thời gian qua ở nhiều địa phương.
Ở nhiều tỉnh.
Ông nói gì về hiện tượng này ạ?
Lúc đầu chúng tôi cũng thấy cái hiện tượng này.
Chính thức là Bộ trưởng yêu cầu là.
Các cơ quan quản lý chuyên ngành.
Chúng tôi phải về các địa phương.
Một đấy là chúng ta phải thông tin kịp thời.
Trên các thông tin đại chúng.
Để biết được cái cung cầu của chúng ta như thế nào.
Phân tích rõ cho người chăn nuôi biết.
Đây là lý do.
Mà giá lợn của chúng ta tăng lên.
Và đưa ra khuyến cáo với cái giá nào là.
Phù hợp cho ngành chăn nuôi chúng ta bền vững.
Thì cái việc đó chúng tôi cũng đã làm.
Nhưng mà ở một số nơi thì.
Người dân ấy, có thể người ta cũng nhận thức không hết.
bây giờ chính là lợn lên bốn mươi tám lên năm mươi
Thì nó ở những cái hộ.
Mà nuôi ít.
Bán cho cái người giết mổ tại chỗ.
Họ không vào trại lớn được.
Vì vào cái trại ông Long này thì phải có một xe ô tô mua hàng trăm con.
Thì hợp tác xã mới bán.
Hoặc công ty CP.
Hoặc Dabaco hoặc Masan.
Những công ty lớn ấy.
Người ta bán cho những cái gọi là không bán cho những cái thương lái lớn ấy.
Người ta chở cả một xe vào thành phố.
Thế thì người ta không bán một vài con cho cái thương lái.
Những người giết mổ tại chỗ đấy.
Thì bây giờ những người giết mổ tại chỗ đấy.
Thì vào mua ở các nông hộ.
Để các nông hộ để có cái tâm lý như ông Long nói là.
Có thể còn lên tới 50.
Tại không bán lại cứ ghem lại.
Thế thì tình trạng nó sẽ lên tức thì.
Mà nó làm cho cái giá vượt ở cái trục 45.
Hôm qua tôi về cái vùng lớn nhất là vùng chăn nuôi lợn.
Bình Lục.
Ngọc Lũ Bình Lục đấy.
Thế thì cái tình trạng mà có găm hay không là không có.
Họ cũng nhận thức như ông Long này.
Họ nói là cứ giá 45 tôi phấn khởi lắm rồi.
Bây giờ cứ được đến 1 tạ đến tạ 2 tôi bán ngay.
Chúng tôi không bao giờ chúng tôi để làm gì.
Người ta rút kinh nghiệm rồi.
Nhưng mà ở những cái hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Có tính chất chăn nuôi mà người ta không có được.
Nhận thức về thị trường nó có tới hạn đấy.
Thì tình trạng đó vẫn có.
Nhưng mà nếu chúng ta không quản lý tốt ấy.
Thì chính những cái cá biệt này.
Sẽ bị thương lái người ta lợi dụng.
Để ta đây trở thành cái.
Cái đã thành cái vấn đề lớn.
Thì chúng ta nó tại thành cái thị trường nó ảo đi.
Thưa ông Long, cùng với giá lợn lên.
Thì có thể là người ta sẽ.
Dùng những cái chất cấm, chất kích thích.
Để tác động đến con lợn.
Ông nói gì về hiện tượng này ạ? Và đã xảy ra hiện tượng này chưa ạ?
Thì những cái hiện tượng mà như.
Ông vừa nói.
Thì nó cũng.
Có xảy ra.
Thế nhưng nó chỉ xảy ra.
Những cái hộ chăn nuôi.
Mà nó không mang tính chất chuyên nghiệp.
Chứ còn những người mà chăn nuôi mang tính chuyên nghiệp.
Đặc biệt là các trang trại lớn.
Các hợp tác xã.
Thì khi người ta chăn nuôi thì bao giờ cũng thế.
Ngoài những cái việc lợi nhuận ra.
Thì cái yếu tố mà đảm bảo an toàn thực phẩm.
là người ta không bao giờ người ta
Sử dụng những cái chất như vậy nữa.
Đặc biệt là từ khi nhà nước.
Đưa ra những cái biện pháp cấm.
Ở đây chúng ta phải nói với nhau một chuyện là.
Những người mà chăn nuôi nhỏ lẻ.
hoặc những người mà chân nuôi mang tính chất trung nhuán
Thì người ta bao giờ cũng thế, người ta chạy theo một cái thị trường.
Để nhanh chóng.
Để người ta thu những cái lợi nhuận.
Thì đó là những cái có thể xảy ra.
Chứ không phải nó xảy ra đối với đại trà.
Của chúng ta, chuyện đó là không đúng. Vâng.
Thưa ông Dương, nếu trong trường hợp mà xảy ra việc như thế này.
Thì cục có những biện pháp cứng rắn hay là mạnh mẽ nào?
Để chấn chỉnh không ạ?
Cách đây như thế là.
Nếu tôi nhớ không nhầm ấy, thì nó là ngày 29.
Hoặc là ngày mùng 1 tháng 5 ấy.
Thì chính cục chăn nuôi.
Cục trưởng đã ký một cái công văn.
Gửi đi tất cả cho 63 sở.
Chúng ta đưa ra cái vấn đề này. Thế thì ngoài.
Những cái biện pháp mà tôi vừa mới nói ở bên trên đấy.
Thì trong đó thì bộ đã chỉ đạo các địa phương ấy.
Có hai cái nguy cơ có thể xảy ra.
Một là sẽ sử dụng chất cấm.
Lạm dụng kháng sinh.
Lạm dụng hóa chất công nghiệp.
Để đưa vào tăng nhanh, tăng trọng cái đàn lợn này.
Thế thì chúng tôi đã yêu cầu tất cả các địa phương.
Còn bản thân ở trên đấy là các cơ quan thanh tra tăng cường rồi.
Thì các địa phương phải tuyên truyền rất nhiều.
Để cho người chăn nuôi biết.
Nếu người chăn nuôi đều hiểu được như chỗ ông Long này.
Và các trang trại lớn thì chúng ta không ngại.
Thế nhưng mà chúng ta cũng đề phòng là vì.
Nó có lợi ích nó lên hấp dẫn quá.
Thì rất có thể là một số người chăn nuôi.
Kinh doanh có khi là người ham muốn.
Cái lợi nhuận đấy người ta có thể là lạm dụng.
Quay trở lại sử dụng chất cấm.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo là tăng cường kiểm soát cái này.
Thì đương nhiên bây giờ là chất cấm bây giờ đã là hình sự hóa rồi.
Thế thì năm ngoái là luật hình sự chưa có hiệu lực.
Mà chúng ta đã làm chất cấm nghiêm như vậy.
Và năm nay là luật hình sự rồi.
Nếu sử dụng chất cấm.
Mà lạm dụng kháng sinh đã cấm ấy.
Đây là hành vi vi phạm hình sự.
Thì rất là nặng.
Thì chế tài đã có.
Nhưng chúng ta sẽ tuyên truyền rất lớn cho người chăn nuôi.
Và trên bộ thì chúng tôi đã thành lập các cái đoàn.
Cán bộ như gọi là thanh tra chuyên ngành.
Chúng tôi sẽ phối hợp.
Để cùng với các địa phương.
Vừa là tuyên truyền cho người dân.
Vừa là vẫn tăng cường quá trình kiểm tra giám sát.
Thì nó hạn chế cái này.
Tôi thấy ý kiến của ông Dương ấy.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng là.
Có một cái gì đó mà.
Với người chăn nuôi mà ở quy mô.
Tương đối lớn.
Như các hợp tác xã và các cái doanh nghiệp như chúng tôi.
Thì có những cái phần nào đó mà.
Chúng tôi cũng đang bị.
Nó tương đối gọi là mất bình đẳng.
Thì cũng mong rằng là nhà nước ấy.
Khi mà đã có những cái chế tài.
Để xử phạt.
Thì cũng mong rằng là nhà nước làm nghiêm.
Để tạo ra một cái sân chơi bình đẳng.
Hiện nay chúng tôi.
Là luôn tục được nhà nước kiểm tra. Có phải không ạ?
Đương nhiên các hợp tác xã.
Những trang trại lớn, nhà nước kiểm tra rất dễ.
Và chúng tôi không thể.
Là làm những cái việc như thế được.
Thế nhưng các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Thì việc này nhà nước rất khó kiểm soát.
Chúng tôi cũng hiểu và cũng thông cảm với nhà nước.
Là cũng rất khó kiểm soát.
Thế nhưng cũng mong rằng là nhà nước.
Khi đã có chế tài rồi thì nhà nước làm nghiêm minh.
Để tạo một cái sân chơi bình đẳng.
Đối với chúng tôi.
Ngay khi thịt lợn có dấu hiệu tăng giá.
Giá các mặt hàng thức ăn chăn nuôi.
Cũng dục dịch tăng theo.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tăng mạnh nhất là giá sắn.
Đã tăng gấp đôi so với năm ngoái.
Lên 6.200 đồng đến 6.300 đồng.
Tương tự, giá nguyên liệu ngô cũng tăng mạnh.
Từ 5.000 lên 6.400 đồng.
Ngoài ra, nguyên liệu sản xuất thức ăn nhập khẩu.
Cũng tăng giá liên tục.
Từ 165 đô la một tấn.
Lên 185 đô la.
Và gần đây tăng lên 230 đô la.
Đặc biệt, bã đậu nành nhập khẩu.
Là 300 đô la một tấn, năm 2017 tiếp tục tăng.

Và năm nay.
Lên tiếp 465 đô la.
Các loại cám gạo dùng làm nguyên liệu thức ăn chăn nuôi.
Hiện lên đến 5.600 đồng một kg.
Tăng hơn 1 đồng một kg.
So với năm trước.
Trước sức ép tăng giá nguyên liệu.
Từ đầu năm đến nay.
Các nhà máy buộc phải điều chỉnh tăng giá thức ăn chăn nuôi.
Thêm khoảng vài trăm đồng một kg.
Mức tăng được cho là khá nhẹ.
Nhằm hỗ trợ người chăn nuôi.
Tuy nhiên, để tránh lỗ do giá nguyên liệu đang tăng cao.
Các nhà máy sẽ tiếp tục điều chỉnh giá bán tăng.
Với mức hợp lý.
Thưa ông Long.
Khi mà giá lợn tăng.
Thì ông có ghi nhận gì về giá thức ăn ạ?
Liệu có tăng theo giá lợn không ạ?
Khi mà giá lợn tăng ấy.
Thì là giá thức ăn cũng đã tăng.
Gần chục phần trăm.
thưa ông dương
ông có ý kiến gì về điều này
Và theo ông.
Thì cục có cần có những cái biện pháp.
Để quản lý cái sự tăng giá của thức ăn này không?
Cái này thì chúng tôi cũng đã dự liệu rồi.
Vì cũng cái văn bản mà tôi nói.
Là đầu tháng chúng tôi đã gửi cho các cái doanh nghiệp.
Và Bộ trưởng cũng chỉ đạo.
Là yêu cầu tất cả các doanh nghiệp.
Kinh doanh đầu vào của chăn nuôi.
Trong đó có doanh nghiệp thức ăn chăn nuôi và thuốc thú y.
Là về kiểm soát.
Thật tốt các cái chi phí.
Và quản trị thật tốt.
Để chúng ta làm sao giữ được cái giá thành và giá bán.
Để chia sẻ thực sự.
Cái năm vừa rồi là những nhà máy thức ăn đấy.
Các doanh nghiệp đầu vào đã chia sẻ.
Với người chăn nuôi rồi.
Nhưng đến lúc này.
Tiếp tục vẫn chia sẻ.
Với người chăn nuôi.
Bởi vì không phải một sớm một chiều.
Mà người chăn nuôi đã lấy lại được cái thăng bằng.
Về cái vấn đề là đầu tư.
Từ hơn một năm qua.
Thế thì các doanh nghiệp thức ăn chăn nuôi.
Chúng tôi cũng rất là chia sẻ với họ.
11 năm vừa rồi hầu như họ cũng không có lãi.
Thì bây giờ thì khi giá đầu ra.
Của chăn nuôi có lãi và cao như vậy.
Thì người ta cũng sẽ tăng lên.
Có hai lý do họ tăng lên.
Một là họ cũng đã mất mát một năm.
Họ không có được lợi nhuận.
Cái thứ hai nữa là một số cái nguyên liệu nhập khẩu đầu vào.
Một là ngô tăng 15.
Hai khô đỗ tương tăng khoảng 20%.
Thức ăn bổ sung tăng gần 3 lần.
Thế nên là nó có.
Cái nguyên liệu đầu vào cũng bị tăng như thế.
Nên cái việc ấy mà người ta tăng lên ấy.
Cũng là một cái lẽ tự nhiên.
Thế nhưng chúng tôi cũng đã chỉ đạo.
Và được các doanh nghiệp.
Người ta cũng cái chấp hành ấy.
Là người ta sẽ kiểm soát quá trình tăng.
Một cách từ từ và hài hòa.
Bây giờ là giá lợn ta tăng tới 2 lần.
Từ giá 20 giờ tăng đến 45.
Nó tăng 100%.
Giá thức ăn ông Long nói là có mấy 10%.
Rõ ràng chúng ta thấy rằng các doanh nghiệp.
Đang chia sẻ thực sự.
Thì chúng ta phải có cái yên tâm như vậy.
Và giá có thể còn tăng lên một chút nữa.
Nhưng vẫn nằm trong cái tầm.
Nhưng mà vẫn không để cho trường hợp.
Là tăng giá quá cao do giá lợn tăng lên.
Vâng, và thưa ông Long.
Ông có ý kiến gì về hướng đi bền vững lâu dài của lợn ạ?
Theo quan điểm của.
Hợp tác xã Hoàng Nông chúng tôi.
Thì nếu mà để mà sản xuất ổn định bền vững.
Thì chúng ta phải.
Không có biện pháp nào khác.
Là chúng ta phải thay đổi.
Thế thay đổi thì nó có hai phần.
Phần thứ nhất là chúng ta phải.
Đầu tư vào cái công nghệ cao.
Và chúng ta nhập những cái giống.
Có năng suất, có chất lượng cao.
Để về chúng ta chăn nuôi.
thế nhưng làm được như thế thì phải đầu tư
Cái chuồng trại là công nghệ cao.
Thế nhưng mà công nghệ cao rồi, với năng suất cao rồi.
Có đúng không ạ?
Thì nó sẽ hạ được giá thành đầu vào.
Thì như vậy hàng hóa của Việt Nam.
Chúng ta lợn chăn nuôi lợn.
Nó có sức cạnh tranh hơn.
Thậm chí cạnh tranh cả thị trường thế giới.
Và cạnh tranh ở trong nước.
Là chúng ta hoàn toàn có thể được.
Thế nhưng còn một yếu tố thứ hai nữa.
Đó chính là chúng ta phải sản xuất theo chuỗi.
Nếu không sản xuất theo chuỗi.
Thì chúng ta vẫn bị.
Người chăn nuôi vẫn bị thương lái ép giá.
Mà khi người ta ép giá ấy,
Thì lúc lợn lên cao.
Thì thực ra người chăn nuôi.
Cũng không phải được hưởng lợi nhiều lắm đâu.
Nhưng khi lúc lợn mà xuống giá.
Thì người chăn nuôi vô cùng thiệt hại.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta phải theo chuỗi.
Với mức độ mà cái nhận thức.
Của người chăn nuôi.
Nói chung từ lớn cho đến nhỏ.
Thì người ta cũng đã có được những cái bài học.
Mà tôi nghĩ rằng đây là những bài học đắt giá.
Chính vì vậy mà cho nên là trong một cái.
Trung hạn và dài hạn thì tôi nghĩ rằng là như thế này.
Cái thị trường lợn của Việt Nam.
Chúng ta sẽ dần đi vào ổn định.
Và mọi người sẽ làm một cách chuyên nghiệp hơn.
Vâng, thưa ông, về lâu về dài.
Thì có nhiều ý kiến cho rằng.
Ngành chăn nuôi muốn tồn tại và phát triển.
Thì phải nâng cao chất lượng.
Giảm chi phí sản xuất và tiến hành xuất khẩu.
Ông nói gì về con đường xuất khẩu chính ngạch của thịt lợn Việt Nam ạ?
Đúng như vậy.
Theo tôi thì để cho cái ngành chăn nuôi nói chung.
Đặc biệt là ngành hàng thịt lợn là ngành lớn nhất.
Thì muốn để tồn tại.
Và phát triển bền vững.
Và hội nhập với quốc tế đấy.
Thứ nhất là chúng ta.
Chăn nuôi lợn chúng ta phải đa dạng hóa.
Vấn đề thứ hai nữa là tổ chức lại.
Tái cơ cấu ngành chăn nuôi.
Theo hướng tổ chức theo chuỗi liên kết.
Vừa giúp chúng ta truy xuất được nguồn gốc xuất xứ.
Để kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vừa chia sẻ được lợi nhuận của những người tham gia.
Vào trong cái khâu sản xuất và chế biến thực phẩm.
Không ai bắt nạt ai.
Không ai làm khó dễ cho ai.
Cùng chia sẻ cái khó khăn và thuận lợi.
Như vậy là chúng ta cũng sẽ phát triển được bền vững.
Và cái thứ ba tôi cho là rất là quan trọng.
Chúng ta đang yếu.
Đó là chúng ta phải đầu tư mạnh.
Vào khâu giết mổ chế biến sâu.
Đa dạng hóa các sản phẩm.
Thịt lợn của chúng ta.
Không phải chỉ có giò với có chả nữa.
Nhưng mà thịt hun khói rồi.
Tất cả những cái.
Đó qua chế biến đấy.
Giá nó tăng lên rất cao.
Vừa chúng ta có được cái giá trị gia tăng của ngành hàng thịt lợn.
Và vừa chúng ta tận dụng được cái năng lao động dư thừa.
Để tham gia vào khâu chế biến.
Và chúng ta mới xuất khẩu đi được.
Chúng ta không đuổi nó đàn lợn hết nước nọ nước kia được.
Mà chúng ta xuất khẩu những thịt lợn đã qua chế biến.
Và cái khâu yếu nữa.
Đó là kết nối thị trường.
Kết nối thị trường trong nước và với xuất khẩu.
Ngay cả bây giờ nếu chúng ta xuất khẩu được.
Bởi vì chúng ta nếu chỉ nghĩ.
Chăn nuôi cho 100 triệu người Việt Nam ăn.
Thì lúc nào chúng ta cũng thưởng.
Ngành nông sản chúng ta nói chung.
Từ trồng trọt đến thủy sản và ngành chăn nuôi cũng vậy.
Thế nào cũng phải hướng tới xuất khẩu.
Thì chúng ta mới làm giảm áp lực về thị trường thịt lợn.
Và chúng ta phải tạo ra được một ngành hàng thịt lợn.
Sản xuất chuyên nghiệp như vậy.
Để chúng ta xuất đi các nước.
Qua cái thực tế trong những năm qua.
Cũng như là ở thời điểm hiện tại về giá lợn.
thì chúng tôi nghĩ là ngành chăn nuôi lợn việt nam
Cũng đã học được rất nhiều bài.
Và hy vọng là sẽ xác định được những mục tiêu và chiến lược đúng.
Tầm nhìn dài hạn để cho ngành chăn nuôi lợn.
Là không bị có những cái.
Giá lên giá xuống ngoài tầm kiểm soát.
Và ổn định hơn trên thị trường.
Và trân trọng cảm ơn ông Nguyễn Xuân Dương.
Và ông Nguyễn Trọng Long đã tham gia bàn tròn hôm nay.
Việc giá thịt lợn tăng lên trong thời gian qua.
Trước hết là một tín hiệu đáng mừng cho những người chăn nuôi.
Tuy nhiên, việc chuyển biến quá nhanh.
Từ thái cực này sang thái cực kia.
Từ giá rất thấp lên giá quá cao.
Cho thấy một số vấn đề bất cập của ngành chăn nuôi.
Trong bối cảnh đó, chúng tôi ghi nhận.
Những nỗ lực của ngành chăn nuôi trong việc điều tiết cung cầu.
Kiểm soát hoạt động chăn nuôi lợn.
Cũng như những nỗ lực tăng cường liên kết chuỗi.
Để tạo nên sự ổn định bền vững cho một số đơn vị chăn nuôi.
Trong thời gian qua.
Tuy nhiên, cần có một mục tiêu rõ ràng và định hướng cụ thể.
Đến tận cấp cơ sở để tránh tình trạng mất kiểm soát.
Như thực tế vừa qua.
thưa quý vị chương trình bàn tròn phát sóng lúc mười năm h ngày chủ nhật
Và phát lại lúc 15 h thứ ba, 19 h 15 thứ tư.
Và 10 h ngày thứ sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web.
Nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Và xin kính chào tạm biệt.